Bằng phương pháp RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên. Trường hợp chưa có kết quả xét nghiệm nếu có nhu cầu vào thành phố.
Phải tự nguyện thực hiện tự trả phí xét nghiệm test nhanh kháng nguyên tại các chốt kiểm soát dịch.
Tại Đắk Lắk, các chốt kiểm soát dịch ở cửa ngõ ra vào tỉnh vẫn duy trì việc khai báo y tế và test nhanh để sàng lọc.
Đặc biệt gần 3 tuần qua, Đắk Lắk tăng mạnh số ca mắc COVID-19, trong đó hàng trăm ca nhiễm phát hiện trong cộng đồng.
Nên việc kiểm soát người vào ra tỉnh càng được chú trọng.
Hiện Đắk Lắk đã vượt mức 5.200 ca mắc và số ca nhiễm vẫn không ngừng tăng.
Tại Gia Lai, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Gia Lai đang thực hiện kiểm soát các công dân về từ các tỉnh khác.
Theo các cấp độ để tránh nguy cơ lây nhiễm, bùng phát dịch bệnh trong cộng đồng.
Theo đó, công dân đi về từ vùng dịch vào tỉnh Gia Lai có mức độ 1 và 2 khi tới những chốt kiểm soát dịch.
Sẽ xuất trình giấy chứng nhận đã tiêm vaccine phòng covid mười chín và khai báo y tế sẽ được vào tỉnh.
Đối với công dân về từ vùng dịch ở mức độ 3 và.
Phải xuất trình tiêm đủ hai mũi vaccine.
Đối với công dân về từ vùng dịch ở cấp độ 3 và 4.
Phải xuất trình tiêm đủ hai mũi vaccine, có kết quả test nhanh âm tính với SARS cov hai.
Khai báo y tế tại chốt kiểm soát dịch rõ ràng sẽ hướng dẫn cách ly tại nhà theo quy định.
Thực hiện cách ly tập trung khi về Gia Lai đối với những công dân đi về từ vùng dịch cấp độ 4.
Chưa tiêm vaccine, không có nơi cư trú rõ ràng.
Khi đó các khu cách ly tập trung sẽ phân loại những công dân nhằm sàng lọc.
Xét nghiệm, đánh giá dịch tễ.
Trên cơ sở sàng lọc, cơ quan chức năng sẽ phân loại để xử lý phù hợp về điều kiện.
Thời gian cách ly, đưa về cách ly tại nhà khi đáp ứng điều kiện.
Tỉnh Bình Định không yêu cầu giấy xét nghiệm âm tính đối với người đến về tỉnh.
Tuy nhiên, các trường hợp về tỉnh đều phải khai báo y tế để địa phương quản lý, theo dõi chặt chẽ.
Những trường hợp đã tiêm hai mũi vaccine nhưng từ các vùng dịch tp hcm và một số tỉnh phía Nam.
Phải thực hiện khai báo y tế để thông báo cho các địa phương giám sát, theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Còn tại các thành phố lớn, dù tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, số ca mắc mới đang tăng.
Nhưng hiện tại người dân vẫn chưa bị hạn chế về vấn đề di chuyển.
Cùng liên quan đến vấn đề di chuyển của người dân, ngày hôm qua ngày 8 tháng 11.
Bộ Y tế cũng có công văn khẩn về việc triển khai nghị quyết 128.
Trong đó, lưu ý các địa phương không đưa ra các yêu cầu người dân phải trình kết quả xét nghiệm.
Khi vào địa bàn tỉnh, thành phố.
Theo đó, trên cơ sở theo dõi và tổng hợp ý kiến của các bộ, ngành và địa phương.
Trong quá trình triển khai nghị quyết 128 và quyết định 4800.
Bộ Y tế đề nghị các bộ, ngành và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Tiếp tục triển khai một số nội dung sau.
Thứ nhất, chỉ đạo việc tổ chức triển khai thực hiện nghiêm nghị quyết 128, quyết định 4800.
Thường xuyên đánh giá cấp độ dịch theo từng cấp, từ cấp xã và khuyến khích quy mô nhỏ nhất có thể.
Để có các biện pháp y tế, hành chính phù hợp.
Và công bố cập nhật kết quả đánh giá trên cổng thông tin điện tử của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Và cổng thông tin điện tử Bộ Y tế.
Thứ hai, chỉ đạo tăng cường chủ động giả soát, giám sát, xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao.
Đến từ địa bàn có dịch theo hướng dẫn.
Cụ thể, về xét nghiệm SARS-CoV-2, Bộ Y tế tiếp tục nhấn mạnh các địa phương.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Không đưa ra các yêu cầu người dân phải trình kết quả xét nghiệm khi vào địa bàn tỉnh, thành phố.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov 2 thì xử lý theo quy định.
Trong đó lưu ý căn cứ vào điều kiện thực tế tại địa phương.
Sở Y tế chỉ đạo việc quản lý người nhiễm SARS cov 2 tại cơ sở y tế hoặc tại nhà theo hướng dẫn.
Bên cạnh đó, cần thiết lập các trạm y tế lưu động để đảm bảo công tác chăm sóc sức khỏe.
Và phòng chống dịch cho người dân.
Về tổ chức cách ly theo dõi sức khỏe, những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương.
Có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K, xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Thì báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử lý theo quy định.
Những người tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Xét nghiệm SARS cov 2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy kể từ ngày về địa phương.
Những người chưa được tiêm vaccine thực hiện cách ly 14 ngày.
Kể từ ngày về địa phương, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K, xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất.
Ngày thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ ngày về địa phương.
Những người đã tiêm vaccine phòng covid mười chín hoặc khỏi bệnh covid mười chín tại nước ngoài.
Thì việc kiểm tra và công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc các giấy tờ tương đương khác của nước ngoài theo hướng dẫn của Bộ Ngoại giao.
Thứ ba, chỉ đạo các cơ sở.
Sản xuất kinh doanh, cơ sở kinh doanh dịch vụ, trung tâm thương mại, siêu thị, cơ quan, công sở.
Thực hiện nghiêm việc tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 cho người lao động.
Theo đó, xét nghiệm khi có một trong những biểu hiện triệu chứng sốt, ho, mệt mỏi, đau họng.
Mất vị giác và khứu giác, khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ.
Xét nghiệm khi bắt đầu tổ chức lại sản xuất.
Xét nghiệm ngẫu nhiên người lao động có nguy cơ cao lây nhiễm covid mười chín.
Việc xét nghiệm được thực hiện bằng phương pháp gộp mẫu khi xét nghiệm định kỳ.
Sàng lọc xét nghiệm kháng nguyên nhanh gộp 3 đến 5 mẫu hoặc xét nghiệm RT PCR gộp 10 đến.
Bên cạnh đó, căn cứ vào tình hình thực tế của các cơ sở.
Các địa phương chủ động quyết định cụ thể theo từng cấp độ dịch về.
Tần suất, tỷ lệ xét nghiệm ngẫu nhiên cho người lao động có nguy cơ lây nhiễm cao.
Phương án tổ chức lưu trú tập trung, cách ly và tổ chức sản xuất khi có dịch tại cơ sở lao động.
Dừng áp dụng các nội dung có liên quan đến tần suất, tỷ lệ xét nghiệm, phương án lưu trú tập trung.
Cách ly, tổ chức sản xuất khi có dịch tại cơ sở lao động tại các văn bản trước đó.
trước đó ngày mười một tháng mười chính phủ ban hành nghị quyết một trăm hai mươi tám
Quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín.
Ngày 12 tháng 10, Bộ Y tế ban hành quyết định 4800.
Hướng dẫn tạm thời các biện pháp chuyên môn y tế thực hiện nghị quyết số 128.
Cũng trong ngày hôm.
Qua ngày 8 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm tổ chức họp báo thông tin tuyên truyền.
Về công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn tp hcm.
Để kiểm soát số ca nhiễm có xu hướng tăng trở lại, đại diện Sở Y tế tp hcm cho biết hiện nay.
Thành phố tổ chức giám sát xét nghiệm kịp thời F, không để dịch lan rộng, không để ảnh hưởng sinh hoạt của người dân.
Ngành y tế tổ chức xét nghiệm ngẫu nhiên đối với khu vực chợ, bến xe, siêu thị, cơ sở hỗ trợ xã hội.
Các hộ gia đình cần điều tra dịch tễ và các cơ sở sản xuất kinh doanh, giám sát định vị ngẫu nhiên người lao động theo cấp độ dịch từng nơi.
Số liệu thống kê cho biết từ 29 tháng 10 đến mùng 5 tháng 11, số ca mắc mới tại thành phố Hồ Chí Minh là 6.622 ca, so với số ca mắc tuần trước đã giảm hơn 500 ca.
Về thông tin gói thuốc, hiện nay thành phố đang phát cho bệnh nhân F gói A, B có tổng số lượng là 264.500 túi.
Ngành y tế đã cấp cho trung tâm y tế quận huyện để.
Xuống phường xã là hơn 213.000 túi.
Trong thời gian tới, tùy theo tình hình dịch bệnh, ngành y tế sẽ tổ chức thêm 100.000 túi.
Riêng gói thuốc C, thành phố đã cấp phát đến các địa phương và hiện còn 21.417 túi.
Khi có nhu cầu, thành phố sẽ kiến nghị Bộ Y tế cấp thêm.
Chiều cùng ngày, thành phố Hồ Chí Minh có thông báo đánh giá cấp độ dịch trên địa bàn ở cấp độ 2.
Đối với các quận huyện ở thành phố Thủ Đức có 13 địa phương cấp độ 1, 7 địa phương ở cấp độ 2 và 2 địa phương ở cấp độ 3.
Đối với 312 phường xã thị trấn, có 197 đơn vị đạt cấp 1, 102 đơn vị đạt cấp 2 và chỉ có 12 đơn vị đạt cấp 3.
Riêng xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè là địa phương duy nhất có dịch ở cấp độ 4.
Quý vị và các bạn thân mến, trước tình trạng một số địa bàn tăng cấp độ dịch từ 2 vùng vàng lên 3 vùng cam hoặc 4 vùng đỏ.
Tp hcm đã đặt ra vấn đề về di chuyển của người dân.
Tuy nhiên, theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Tp hcm, hiện nay người dân chưa bị hạn chế về di chuyển.
Tuy nhiên, nhóm này phải tuân thủ điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm, cách ly.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.